Tối qua, Bộ Công an và Đài Truyền hình Việt Nam đã phối hợp tổ chức chương trình Giai điệu.
Tự hào tháng 8, chủ đề Vì bình yên Tổ quốc. Chương trình được tổ chức thực hiện nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2020. Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Khánh Toàn, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Bằng ngôn ngữ nghệ thuật, bằng rất nhiều phóng sự, nhiều thước phim, hình ảnh tư liệu quý giá được nén lại trong 90 phút.
Chương trình như một cuốn biên niên sử về lịch sử hào hùng với rất nhiều chiến công hiển hách và cả những câu chuyện xúc động chưa từng lên sóng.
Những con người có số phận kỳ lạ, tận hiến cả cuộc đời cho Tổ quốc trong lực lượng công an nhân dân.
Nhiều bài hát hay đã được ekip thực hiện lựa chọn để đưa vào chương trình như Giai điệu Tổ quốc, Đêm thành phố đầy sao, Để gió cuốn đi, Từ một ngã tư đường phố do các ca sĩ tên tuổi, nghệ sĩ ưu tú Thanh Lam, nghệ sĩ ưu tú Tấn Minh, Lê Anh Dũng, Vũ Thắng Lợi, Hoàng Hồng Ngọc thể hiện.
Các ca khúc đều được làm mới nên đem lại nhiều cảm xúc bất ngờ cho người xem.
Thông qua chương trình, người xem có dịp tìm hiểu thêm về những chiến công, những đóng góp thầm lặng của lực lượng công an nhân dân.
Tất cả sự cống hiến, hy sinh quên mình đó đều vì mục đích bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến với các đơn vị trực thuộc và lãnh đạo công an các tỉnh có biên giới trên đất liền nhằm triển khai phương án xây dựng nhà công vụ cho công an xã trên địa bàn.
Chủ trì và chỉ đạo tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các địa phương khu vực biên giới cần đẩy nhanh tiến độ triển khai xây nhà công vụ cho công.
An xã đảm bảo các yêu cầu đã đề ra.
Tại hội nghị, đại diện Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại Bộ Công an đã trình bày báo cáo về tiến độ và phương án thi công các công trình nhà công vụ cho công an xã thuộc các tỉnh khu vực biên giới.
Đồng thời cũng nghe báo cáo của đại diện công an các địa phương về những khó khăn thuận lợi cũng như sự chuẩn bị cho dự án.
Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương liên quan đang gấp rút đẩy nhanh tiến độ triển khai xây nhà công vụ cho công an xã theo phương án đã được chỉ đạo phê duyệt của lãnh đạo bộ.
Hầu hết các nhà công vụ theo dự án sẽ được xây dựng theo phương án lắp ghép, đảm bảo các yêu cầu về tiết kiệm kinh phí, tiến độ và tính an toàn.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao các nội dung đã được trình bày trong báo cáo.
Thứ trưởng nhấn mạnh, dự án xây dựng nhà công vụ cho công an các xã vùng cao biên giới rất quan trọng, đáp ứng yêu cầu về ổn định công tác cũng như tinh thần cho cán bộ chiến sĩ công an chính quy thực thi nhiệm vụ, đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã theo chủ trương xây dựng tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.

tỉnh cao bằng có lãnh đạo tỉnh ủy hội đồng nhân dân ủy ban nhân dân tỉnh
tỉnh cao bằng có lãnh đạo tỉnh ủy hội đồng nhân dân tỉnh
tỉnh cao bằng có lãnh đạo tỉnh ủy hội đồng nhân dân tỉnh